Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành cơn bão số 14 trên Biển Đông.
Gây gió cấp 8, sóng biển cao đến 8 mét ở vùng biển Trường Sa.
Hồi 16 h ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 114,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 120 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 7,5 đến 12 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110 đến 116 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.